Liên quan đến vụ việc bé gái gần 2 tuổi bị bắt cóc sát hại, thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Giáp Thị Huyền Trang, 27 tuổi, chú xã Việt Ngọc, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang để điều tra về tội giết người.
Theo đó, liên quan đến vụ bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 9 tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng xác định nghi phạm bắt cóc bé 2 tuổi ở Hà Nội là Giáp Thị Huyền Trang.
Cũng liên quan đến vụ việc vào tối ngày 21 tháng 9, lực lượng chức năng và người dân đã phát hiện một thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống gần cầu Phù Đổng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hiện cơ quan chức năng đang làm các thủ tục để xác định thi thể nói trên có phải là Giáp Thị Huyền Trang, nghi phạm chính trong vụ bắt cóc sát hại bé gái 2 tuổi ở Hà Nội hay không.
Thông tin từ cơ quan chức năng, lực lượng công an Hà Nội cũng đã về Bắc Giang đưa mẹ nghi phạm Giáp Thị Huyền Trang đi xét nghiệm ADN.